Nam năm 2018 với chủ đề Gia đình, điểm tựa yêu thương được khai mạc bằng chương trình nghệ thuật đặc sắc. Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ, diễn viên đến từ các đơn vị nghệ thuật trên địa bàn thành phố Hà Nội. Trong thời gian 90 phút, các nghệ sĩ, diễn viên đã đem đến nhiều tiết mục được dàn dựng công phu, ca ngợi tình yêu và tình cảm gia đình.
Chương trình hướng người xem đến những giá trị văn hóa tốt đẹp của gia đình truyền thống và đề cao tình cảm gia đình, tình nghĩa vợ chồng, anh em.
Đồng thời nhằm đề cao trách nhiệm lãnh đạo các ngành, các cấp, các đoàn thể và tổ chức xã hội về xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ và hạnh phúc.
Đẩy mạnh công tác bảo vệ, chăm sóc giáo dục trẻ em, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là một cái hoạt động diễn ra mang tính chất thường niên nhằm để tôn vinh và nâng cao cái giá trị đạo đức của các gia đình.
Và đặc biệt để phối hợp để tạo cho các thành viên trong gia đình, các cán bộ và cộng đồng xã hội, đặc biệt là trẻ em.
Biết được những ngày này là ngày của gia đình để các em hướng tới cùng với cha mẹ để xây dựng một gia đình ấm no.
Bên cạnh chương trình nghệ thuật, chùm triển lãm ảnh với các nội dung mẹ con, thơ, nhạc cuộc đời.
Điểm tựa yêu thương và những gia đình bình đẳng là không gian được nhiều người xem thích thú, quan tâm.
Thực hiện cái bình đẳng giới trong gia đình có nghĩa là hướng tới chống phân biệt, chống bất bình giới đối với phụ nữ trong gia đình.
Và hướng tới để phụ nữ trong gia đình được tiếp cận nhiều các cơ hội để phát triển.
Và đặc biệt là trong việc học hành cũng như.
Tham gia nhiều các cái lĩnh vực của trong gia đình và từ cái những nhiệm vụ đó thì cũng là để tiến tới để chúng ta thực hiện.
Sự là luật bình đẳng giới được tiến bộ hơn, hướng tới một cái việc của chúng ta dần dần hoàn thiện xây dựng các pháp luật về bình đẳng giới.
Cũng như là các cái công ước về quốc tế về hướng tới người phụ nữ ngày càng được giải phóng hơn trong cuộc sống và trong công việc.
Các nội dung trưng bày khai thác nhiều khía cạnh khác nhau của đời sống gia đình.
Làm nổi bật lên những giá trị gia đình cốt lõi để mỗi người đều nhận thấy rằng gia đình là điều quan trọng nhất.
Là điểm tựa yêu thương trong suốt cuộc đời.
Với thông điệp hướng tới, gia đình là nơi cuộc sống bắt đầu và tình yêu không bao giờ kết thúc.
Triển lãm nhằm tuyên truyền, quảng bá những giá trị tốt đẹp của gia đình trong văn hóa ứng xử của các thành viên.
Góp phần xây dựng gia đình hạnh phúc và phát triển bền vững.
Và có một cái tinh thần tổ chức chuẩn bị sâu hơn. Năm nay trung tâm triển lãm Vân Hồ là một cái cuộc triển lãm này mình thấy thực sự có ý nghĩa.
Những lần trước thì có thể là những cái quy mô nó chưa lớn, nhưng lần này cái không gian cũng như là đưa những cái nội dung mới hơn về và có cái tính vùng miền sâu hơn nữa.
Trong khuôn khổ Ngày hội Gia đình Việt Nam 2018 còn diễn ra nhiều hoạt động phong phú khác.
Như Đại hội gia đình trẻ và tư vấn sức khỏe người cao tuổi.
Biểu dương các gia đình tiêu biểu, trưng bày sản phẩm tinh hoa gia tộc nghề và làng nghề truyền thống Việt Nam.
Điểm nhấn trong ngày hội gia đình năm nay là liên hoan văn nghệ niềm vui gia đình.
Liên hoan có sự tham gia của 12 đơn vị thuộc Công đoàn khối di sản văn hóa cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Liên hoan được tổ chức là dịp để các gia đình công đoàn viên trong khối giao lưu có điều kiện gắn kết thêm tình cảm gia đình.
Cùng tôn vinh những giá trị chuẩn mực tốt đẹp của gia đình Việt Nam, hưởng ứng phong trào toàn dân xây dựng nếp sống văn hóa, gia đình văn hóa.
Những bài hát mà công đoàn khu di tích hôm nay thể hiện cũng đều nói đến cái tình cảm trong gia đình.
Cái sự yêu thương gắn bó giữa cha mẹ và con cái và mong sao cho cuộc sống gia đình ngày càng ấm no hạnh phúc.
Tôi cho rằng đây là một trong những cái hoạt động hết sức là bổ ích và cần thiết trong cái cuộc sống hiện đại ngày nay.
Giữa các gia đình có cái sự gắn kết yêu thương, chia sẻ với nhau trong cuộc sống.
Một mặt thứ hai nữa là để chúng ta được trải nghiệm, được cùng nhau thưởng thức.
Những cái văn hóa, sự giao lưu giữa đơn vị này với đơn vị khác để làm sao mà chúng ta làm cho cái môi trường văn hóa của chúng ta thân thiện, tốt đẹp hơn.
Các tiết mục tham gia liên hoan có nội dung chủ đề trong sáng, lành mạnh, ca ngợi tình yêu con người, tình yêu đất nước.
Phản ánh những vấn đề gia đình Việt Nam trong thời kỳ hiện đại.
Các tiết mục được sản dựng công phu, thể hiện dưới nhiều hình thức như ca mối nhạc, tiểu phẩm, kể chuyện.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ thì các tiết mục của các đơn vị.
Đã mang về liên hoan một tinh thần thật là ấm áp, thật là gia đình.
Tất cả các tiết mục được chuẩn bị tương đối kỹ càng với những giai điệu ngọt ngào, sâu lắng, thiết tha.
Những tiết tấu, nhịp điệu của nhịp sống thời đại.
Đã mang về liên hoan một sân chơi thật là hấp dẫn, thật là phong phú.
Một ngày hội gia đình, một ngày hội.

Hình ảnh vừa rồi cũng.

đã mang về liên hoàn một sân chơi thật là hấp dẫn thật là phong phú
Phòngvănhóa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.